Theo thông tin từ Ban Quản lý Di tích Danh thắng Hà Nội.
Các di tích điểm tham quan tại Hà Nội sẽ tạm dừng đón khách để khử trùng toàn bộ di tích.
Ban quản lý di tích Hỏa Lò cho biết là sở dĩ di tích phải tạm dừng đón khách từ chiều ngày 9 tháng 3.
Do đơn vị đã được cơ quan chức năng thông báo.
Có hai vị khách người Anh đã từng tham quan di tích Hỏa Lò trong tuần qua.
Đang được theo dõi, cách ly vì liên quan đến bệnh dịch COVID-19.
Và để đảm bảo an toàn cho du khách.
Từ ngày 10 tháng 3, Văn Miếu Quốc Tử Giám, đền Ngọc Sơn cũng sẽ tạm dừng đón khách.
Để khử trùng, vệ sinh toàn bộ không gian di tích.
Theo ông Nguyễn Doãn Văn, trưởng ban quản lý di tích danh thắng Hà Nội, thì.
Các di tích dự kiến tạm dừng đón khách trong vòng một ngày.
Để chuẩn bị điều kiện tốt nhất, an toàn, an tâm cho du khách.